Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh khóa 17 đã tiến hành khai mạc trọng thể kỳ họp thứ ba.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2015.
Cũng như quyết định các mục tiêu giải pháp phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2015.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dự và phát biểu chỉ đạo phiên họp.
Năm nay sự cố môi trường biển, thiên tai lũ lụt xảy ra trên diện rộng.
Đã dẫn đến 11 trên 19 chỉ tiêu của Hà Tĩnh không đạt kế hoạch đề ra.
Như thu ngân sách hụt gần 2.000 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế giảm sâu.
Kỳ họp lần này sẽ đề ra giải pháp căn cơ cho thời gian còn lại của năm 2016 và trong năm 2017.
Phát biểu tại kỳ họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đề nghị.
Năm 2017, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cần quan tâm bàn bạc, phân tích.
Đề ra những giải pháp thiết thực có tính đột phá.
Các đại biểu Hội đồng nhân dân cần tập trung thảo luận.
Đóng góp ý kiến làm rõ nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Đưa ra các chủ trương chính sách phù hợp, giải pháp thiết thực để phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2017 và các năm tới của tỉnh.
Cùng với đó, tỉnh Hà Tĩnh cần tập trung khôi phục phát triển sản xuất nuôi trồng.
Khai thác thủy sản, tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Chỉ đạo và yêu cầu công ty Formosa thực hiện đầy đủ các cam kết của chủ dự án.
Khẩn trương khắc phục đầy đủ các vi phạm để sớm đưa dự án khu liên hợp gang thép và cảng Sơn Dương đi vào hoạt động.